Sự hồi sinh ở xã miền núi Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam là một trong những câu chuyện như vậy.
Cuối tháng 10 năm 2020, vụ sạt lở kinh hoàng đã khiến tang thương bao trùm Trà Len.
Ba người chết và mất tích, một ngôi làng hoàn toàn bị xóa sổ.
Thế nhưng chỉ 4 tháng sau, ngay trước thềm năm mới Tân Sửu.
Một ngôi làng mới đã được lập nên để người dân được đón Tết trong những ngôi nhà vững chãi kiên cố.
Và đây là Trà Len của hiện tại, sau gần 2 năm. Khu dân cư Bằng La đã đón 81 hộ đồng bào Mơ Nông về sinh sống. Từ cái công

trà lên huyện nam trà my tỉnh quảng nam đã được lập nên để người dân được đón tết trong những ngôi nhà vững chảy kiên cố
Anh Tiên cũng như bà con nơi đây yên tâm lên nương rẫy trồng cây lúa, cây quế.
Với họ, xây dựng làng mới không chỉ từ những ngôi nhà mà phải từ lao động sản xuất để có cái ăn, cái mặc.
Được dựng xây lên như thế. Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử và tuyên phạt 8 năm tù về tội giết người.
Đối với bị cáo Trần Đình Bản, 58 tuổi, trú tại xã Tân Tú, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong cuộc sống vợ chồng, vào đêm ngày 24 tháng 1 năm 2022.
Bản đã dùng dao chém vào người vợ khi đang ngủ say rồi bỏ trốn.
Đến chiều ngày 26 tháng 2, nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Bản đến công an huyện Bạch Thông để đầu thú và khai báo hành vi.
Kết quả giám định, nạn nhân bị thương tích với tỷ lệ thương tật 21.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử xác định hành vi của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Thể hiện tính chất côn đồ hung hãn.
Bị cáo nhận thức được hành vi dùng dao đâm chém bị hại có thể gây thiệt hại đến tính mạng.
Nhưng vẫn cố ý thực hiện phạm tội.
Do vậy, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Đình Bản 8 năm tù về tội giết người. Chiều qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với Công an tỉnh Sóc Trăng và các đơn vị nghiệp vụ triệt phá một băng cướp nguy hiểm sử dụng súng để gây án ở nhiều tỉnh thành phía Nam, bắt giữ 5 đối tượng có liên quan. Sau một thời gian theo dõi, các trinh sát phối hợp với Công an tỉnh Sóc Trăng, Công an thành phố Cần Thơ bắt giữ 5 đối tượng gồm Nguyễn Quốc Bảo Tâm, Lê Thái Bảo.
Tượng Lò Văn Cường, 35 tuổi, ở huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, đang vận chuyển hai cuộn dây đồng dạng lõi cáp điện chiếu sáng.
Đấu tranh làm rõ, Cường khai nhận vừa thực hiện hành vi cắt trộm cắp điện chiếu sáng trên đường gom quốc lộ 1B.
Thuộc địa phận thành phố Bắc Ninh thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Hiện các vụ việc đang được công an thành phố Bắc Ninh tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đắt giá cho chính cơ sở mình, thì diễn biến cháy nổ với loại hình này vẫn còn phức tạp. Bài học rút ra cho cơ sở của tôi là luôn luôn đề cao cảnh giác và chấp hành tốt.

thì diễn biến cháy nổ với loại hình này vẫn còn phức tạp
Đồng chí, vừa qua thì tình hình cháy nổ diễn ra phức tạp, nhất là với loại hình karaoke, quán bar. Đồng chí có đưa ra nhận định như thế nào về các diễn biến đối với loại hình này ạ? Như ta biết thì là karaoke, quán bar, vũ trường là nơi tập trung, thường xuyên tập trung đông người trong cái thời điểm hoạt động của họ. Và như vậy là tập trung đông người như vậy cũng rất là nhiều cái đối tượng khác nhau và nhiều cái hoạt động khác nhau trong đó. Cái thứ hai nữa là trong cái khu vực karaoke, vũ trường cũng như là quán bar thì tồn tại rất nhiều cái chất dễ cháy, và khi mà cháy xảy ra thì nguy cơ cháy lan rất là nhanh. Chính vậy đó cũng là một cái nguyên nhân. Cái thứ ba đó chính là trong cái khu vực karaoke, vũ trường và quán bar thì sử dụng rất nhiều các thiết bị điện, từ thiết bị chiếu sáng, thiết bị âm thanh, rồi là một số cái thiết bị phụ trợ khác nữa.
Và đó tổng cộng những yếu tố đó nó làm cho cái nguy cơ cũng như cái nguyên nhân dẫn đến cái sự cố cháy nổ ở các quán karaoke là rất cao.
Và khi xảy ra cháy thì nguy cơ dẫn đến thiệt hại về người, về tài sản cũng rất là lớn.
Vâng, vừa qua thì có một thực tế là một số cơ sở quán bar vũ trường trong quá trình sửa chữa thì đã dẫn đến sự cố. Đồng chí đánh giá thế nào về cái thực tế này ạ?
Đúng như chúng ta biết là trong quá trình hoạt động thì có thể là quán karaoke có sửa chữa những cái có thể mở rộng hoặc là cải tạo lại những cái phòng hát hoặc là một số cái hạng mục khác trong cái công trình đó.
Tuy nhiên quá trình thực hiện cái việc sửa chữa như hàn cắt, hàn điện, hàn cắt kim loại thì không thực hiện đúng cái quy trình.
Và không đảm bảo cái yêu cầu để an toàn phòng cháy cháy, dẫn đến là cái tàn tàn từ cái vẩy hàn rồi là từ cái vẩy kim loại, khi cắt kim loại nó sẽ bắn ra xung quanh và bén vào những cái vật liệu dễ cháy xung quanh.
Và từ đó dẫn đến là cháy lan, gây ra những đám cháy lớn, gây thiệt hại về người và tài sản.
Vâng, trước cái thực trạng như vậy thì theo đồng chí đâu là giải pháp để xử lý triệt để những vi phạm của loại hình karaoke, quán bar và những giải pháp để ngăn ngừa hiệu quả cái tình trạng cháy nổ?
Đối với loại hình này ạ?
Để chấn chỉnh cái vấn đề này thì Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát phòng cháy tổ chức cho rà soát toàn thể trên toàn quốc cái loại hình hoạt động về karaoke, bar và vũ trường.
Để từ đó kịp thời phát hiện ra những cái sai sót, rồi là những thiếu sót, những cái sơ hở, rồi những cái vi phạm của các cơ sở hoạt động trong lĩnh vực này và có cái chấn chỉnh kịp thời.
Và qua cái chấn chỉnh này, qua cái kiểm tra rà soát này thì kiên quyết đình chỉ những cái cơ sở.
Không đảm bảo an toàn về phòng cháy cháy mà vẫn đưa vào hoạt động thì chúng tôi sẽ đình chỉ và kiên quyết.
Khi nào đảm bảo đầy đủ các điều kiện an toàn về phòng cháy cháy thì mới tiếp tục được hoạt động.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là cũng có những cái chỉ đạo để tăng cường các tuyên truyền phổ biến về pháp luật cũng như là cảnh báo những cái nguy cơ đến về nguy cơ cháy nổ và sự cố tai nạn ở cái loại hình cơ sở này.
Đối với những người từ những người đứng đầu cái cơ sở và những cái nhân viên phục vụ.
Trong những cái cơ sở đó để họ nâng cao hơn ý thức của mình. Và khi nâng cao hơn ý thức của họ, họ sẽ thực hiện công tác phòng cháy tốt hơn và họ sẽ có cái kỹ năng về chữa cháy, có kỹ năng về thoát nạn và họ sẽ chủ động trong việc chữa cháy để làm sao chữa cháy có hiệu quả.
Vâng, rõ ràng là để giải quyết hiệu quả, giảm thiểu các vụ cháy đối với loại hình karaoke và quán bar thì đang cần một giải pháp đồng bộ và quyết liệt từ phía cơ quan chức năng cũng như với các chủ cơ sở.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã tham gia chương trình của chúng tôi. Tiếp theo là thông tin về các chính sách mới đáng chú ý. Để thúc đẩy việc triển khai chính sách hỗ trợ lãi suất, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái giao Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì, phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan khẩn trương thực hiện rà soát kỹ các quy định.
tiếp theo là thông tin về các chính sách mới đáng chú ý
Đến triển khai chính sách hỗ trợ lãi suất, trường hợp phát hiện có các quy định chặt chẽ quá mức cần thiết, gây khó khăn vướng mắc khi triển khai thực hiện, cần kịp thời sửa đổi bổ sung theo thẩm quyền hoặc báo cáo cấp có thẩm quyền sửa đổi bổ sung.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định số 2265 về hướng dẫn tạm thời giám sát và phòng chống bệnh đậu mùa khỉ.
Trong đó, Bộ Y tế lưu ý người nhập cảnh từ quốc gia, khu vực có dịch lưu hành thì cần tự theo dõi sức khỏe trong vòng 21 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Hiện Việt Nam vẫn chưa ghi nhận trường hợp mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Nhằm tạo điều kiện cho thí sinh đăng ký xét tuyển nguyện vọng vào đại học cao đẳng ngành giáo dục mầm non năm 2022, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tiếp nhận yêu cầu hỗ trợ của thí sinh.
Cụ thể, quá trình tiếp nhận yêu cầu hỗ trợ của thí sinh cho thấy vẫn còn những thí sinh nhầm lẫn, sai sót trong quá trình đăng ký nguyện vọng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã mở lại hệ thống đăng ký nguyện vọng đến hết 17 giờ ngày 23 tháng 8 năm 2022.
Để tạo thêm điều kiện cho các thí sinh tự đăng ký chỉnh sửa thông tin. Đây là cơ hội cuối cùng để thí sinh hoàn thành việc đăng ký nguyện vọng của mình.
Đã đến thời lượng của điểm báo, mời quý vị cùng điểm qua một số bài viết đáng chú ý có trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Các thành viên Hội đồng tư vấn đặc xá, nhất là Bộ Công an, các trại giam triển khai nhiệm vụ nghiêm túc, đúng pháp luật, đúng tiến độ, đảm bảo công khai, dân chủ, đúng.
Đây là đánh giá của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương, chủ trì buổi làm việc với Thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Chủ tịch nước cũng đánh giá cao Hội đồng tư vấn đặc xá, các tổ công tác liên ngành về đặc xá đã kịp thời tham mưu với chính phủ, các địa phương.
Tổ chức triển khai quyết định đặc xá năm 2022 nghiêm túc, kịp thời, đúng pháp luật, đề nghị các thành viên Hội đồng tư vấn đặc xá phải gương mẫu.
Thực thi đúng thẩm quyền, thể hiện rõ kỷ cương phép nước, tuyệt đối không để xảy ra dư luận không tốt trong quá trình triển khai công tác đặc xá.
Đảm bảo tiến độ theo kế hoạch, tiếp tục kiểm tra giám sát, không bỏ sót người đủ tiêu chuẩn và cũng không để lọt những người không đủ tiêu chuẩn điều kiện vào danh sách đặc xá.
Chủ tịch nước chỉ đạo sau khi Hội đồng tư vấn đặc xá trình hồ sơ đề nghị đặc xá.
Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp rà soát hồ sơ một lần nữa trước khi trình Chủ tịch nước để tránh xảy ra sai sót.
Hiện nay vẫn còn những thí sinh nhầm lẫn sai sót trong quá trình đăng ký nguyện vọng xét tuyển.
Vì vậy, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa mở lại hệ thống cho phép thí sinh tiếp tục đăng ký.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Như vậy, với việc Bộ Giáo dục và Đào tạo mở lại hệ thống đăng ký nguyện vọng xét tuyển.
Tất cả thí sinh đã có tài khoản đăng ký trực tuyến.
Nếu chưa đăng ký trong thời hạn quy định trước đây của Bộ từ ngày 22 tháng 7 đến 17 h ngày 20 tháng 8.
Có cơ hội đăng ký trở lại.
Riêng các thí sinh đã hoàn tất quy trình đăng ký xét tuyển trong thời hạn quy định.
Không được điều chỉnh nguyện vọng nữa mà chỉ được hỗ trợ xử lý nếu có sai sót.
Thí sinh cần lưu ý các nguyện vọng của thí sinh đăng ký xét tuyển vào các ngành.
Phương thức tuyển sinh ở tất cả các trường được xếp thứ tự từ 1 đến hết.
Nguyện vọng 1 là nguyện vọng cao nhất.
Tất cả các nguyện vọng xét tuyển của thí sinh theo các phương thức xét tuyển được xử lý trên hệ thống.
Và mỗi thí sinh chỉ trúng tuyển một nguyện vọng cao nhất trong số các nguyện vọng đã đăng ký khi đảm bảo điều kiện trúng tuyển.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết với nhan đề.
Đề xuất bắt buộc dán thẻ ETC khi đăng kiểm ô tô, lợi cho cơ quan quản lý nhưng lại đẩy khó cho chủ phương tiện.
Nội dung bài viết đề cập đến việc Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan nghiên cứu bổ sung quy định dán thẻ ETC là thủ tục bắt buộc trong quy trình đăng kiểm xe ô tô.
Đề xuất này ngay lập tức nhận được nhiều ý kiến không đồng tình.
Nhiều chủ phương tiện cho rằng đăng kiểm là hoạt động kiểm tra giám sát.
Xác nhận việc tuân thủ các tiêu chuẩn đảm bảo an toàn vận hành của phương tiện cơ giới đường bộ.
An toàn của người và hàng hóa trên phương tiện.
Còn việc dán thẻ ETC về bản chất là hình thức sử dụng dịch vụ do các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ.
Việc quy định phương tiện bắt buộc phải dán thẻ ETC mới được phép đăng kiểm là vô lý.
Vì hiện nhiều xe chỉ đi trong tỉnh, không đi vào cao tốc, nếu dán thẻ ETC sẽ rất lãng phí.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết với nhan đề.
Hỗ trợ lãi suất 2%, doanh nghiệp khó vay vốn giá rẻ.
Nội dung bài viết đề cập gần 3 tháng kể từ khi Nghị định số 31/2022 NDCP của Chính phủ.
Hỗ trợ lãi suất 2% cho hộ kinh doanh, hợp tác xã, doanh nghiệp nhưng mới chi được 1 tỷ đồng.
Trong tổng số 40.000 tỷ đồng. Nhiều đơn vị loay hoay không biết cách nào tiếp cận được.
Với gói hỗ trợ lãi suất 2% một năm, trong khi thực tế hàng loạt doanh nghiệp đang rất khó khăn.
Sau 2 năm bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19, từng ngày mong mỏi được tiếp sức.
Các chuyên gia cho rằng.
Sức ép tài chính với doanh nghiệp rất lớn, việc đảm bảo nguồn vốn cho doanh nghiệp từ nay đến cuối năm.
Và giai đoạn sau này là rất quan trọng. Chính phủ cần đẩy mạnh triển khai chương trình hỗ trợ phục hồi.
Và phát triển kinh tế xã hội, khai thông gói hỗ trợ lãi suất tín dụng 2%.